Đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội tp Hcm cho biết vừa phát hiện hàng chục tiếp viên mặc trang phục hở hang.
Đang phục vụ khách tại cơ sở karaoke Festival trên đường Cao Thắng thuộc phường 2 quận 3 tp hcm.
Tối 11 tháng 3, kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội tp hcm bất ngờ ập vào kiểm tra hành chính đối với tụ điểm festival.
Tại một số phòng VIP, cơ quan chức năng phát hiện các nữ tiếp viên ăn mặc gợi cảm ngồi cùng phục vụ khách ăn uống.
Ở một số phòng khác, lực lượng chức năng phát hiện khoảng 70 nữ tiếp viên trong trang phục mát mẻ, lộ nội y, chờ đến lượt phục vụ khách.
đoàn kiểm tra đã lập biên bản đối với cơ sở festival về một số lỗi vi phạm hành chính như không qua giới phép kinh doanh dịch vụ karaoke

đoàn kiểm tra đã lập biên bản đối với cơ sở kinh doanh dùng phương thức phục vụ có tính chất khiêu dâm tại cơ sở kinh doanh